Trong thời gian vừa qua, tỉnh Quảng Bình đã nỗ lực thực hiện những giải pháp kích cầu, khai thác thế mạnh nhằm tạo sức bật cho du lịch địa phương.
Nhờ các giải pháp tích cực mà du lịch Quảng Bình đã dần khởi sắc trở lại.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Đây là chuyến tàu được thuê nguyên chuyến phục vụ khách du lịch đầu tiên, mang theo hơn 350 hành khách từ Hà Nội đến Quảng Bình.
Để chào đón đoàn, rất đông các đơn vị lữ hành, khách sạn trên địa bàn tỉnh Quảng Bình đã có mặt tại ga Đồng Hới để đón tiếp du khách một cách chú đáo. Tàu thì đi rất là nhanh và là chạy một mạch đến Quảng Bình thì không bị mệt mỏi gì cả, và có một cái niềm vui là cùng nhau đến khám phá cái vẻ đẹp thiên nhiên, văn hóa lịch sử.
Để thu hút khách du lịch đến với Quảng Bình, ngoài việc giảm 50% các loại phí, lệ phí tại các điểm đến, khu điểm du lịch.
Các đơn vị du lịch còn tạo ra những sản phẩm du lịch mới lạ, độc đáo để du khách được trải nghiệm và khám phá những vẻ đẹp nguyên sơ, hùng vĩ của thiên nhiên Quảng Bình.
Các đơn vị lưu trú cũng có những chính sách ưu đãi, giảm giá đối với tất cả các du khách khi đến tham quan.
Dù lượng khách du lịch đã tăng trưởng trở lại, nhưng Quảng Bình vẫn luôn nỗ lực giới thiệu đến mọi miền du khách trong và ngoài nước để đến khi hết dịch thì mọi thứ được phục hồi nhanh chóng.
Đây là một chương trình có ý nghĩa trong cái việc phục hồi du lịch Quảng Bình.
Sau cái đại dịch Covid và trong tháng 7 và tháng 8 tới, chúng tôi hy vọng sẽ đón trên 20.000 lượt khách bằng cái hình thức charter tàu này.
Những cái chương trình như thế này và đón tàu charter cũng như các cái phương tiện vận tải khác, đường bộ và đường hàng không rất là thuận lợi, thì hy vọng du lịch Quảng Bình sẽ sớm phục hồi sớm nhất.
Với những giải pháp kích cầu du lịch hiệu quả, hợp lý đã thu hút một lượng lớn khách du lịch đến với Quảng Bình trong hơn một tháng qua.
Hy vọng cùng với tuyên truyền giảm giá các dịch vụ.
Ngành du lịch Quảng Bình tiếp tục phát triển thêm các sản phẩm du lịch mới, đồng thời nâng cao chất lượng phục vụ để tạo sức hút lớn, khẳng định vị thế điểm đến hấp dẫn hàng đầu của Việt Nam và khu vực.